Đẩy mạnh thu hút đầu tư, phát triển hạ tầng và tạo ra bước đột phá về phát triển kinh tế xã hội.
Đó là thành tựu nổi bật của Đảng bộ tỉnh Bình Dương trong vòng 5 năm qua.
Và đó cũng là tiền đề phát triển đô thị thông minh, vùng đổi mới sáng tạo Bình Dương.
Hướng tới nền sản xuất công nghệ cao, định hướng phát triển mà Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Dương lần thứ 11 đề ra trong nhiệm kỳ tới.
Đại hội đã khai mạc sáng nay tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Với sự tham dự của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thu hút FDI đạt 11,51 tỷ đô la Mỹ, vượt xa chỉ tiêu 7 tỷ đô la đề ra đầu nhiệm kỳ.
Thu ngân sách tăng 11,2% mỗi năm, ước tính đạt 62.200 tỷ đồng vào năm 2020.
GDRP bình quân đầu người là 155,7 triệu đồng một năm, gấp gần 2,5 lần GDP bình quân của cả nước.
Đó là những kết quả ấn tượng trong phát triển kinh tế tại Bình Dương trong 5 năm qua.
Với quyết tâm tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế theo hướng hiện đại hóa.
Tham gia vào phân khúc cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Đảng bộ tỉnh Bình Dương đặt mục tiêu trở thành trung tâm công nghiệp phát triển đô thị thông minh, văn minh, hiện đại.
Đó cũng là chủ đề mà Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Dương lần thứ 11 dự kiến diễn ra trong 3 ngày.
Và kết thúc vào trưa ngày 16 tháng 10 tới đây.